Địa phương trên địa bàn tỉnh như thành phố Quảng Ngãi và các huyện Bình Sơn, Sơn Tịnh, Mộ Đức, Nghĩa Hành, Trà Bồng, Tư Nghĩa. Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, ông Đặng Văn Minh, Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu các ngành, địa phương điều chỉnh biện pháp khẩn cấp trong phòng chống dịch COVID-19 tại khu công nghiệp VSIP.
Ông Minh giao Ban Quản lý Khu Kinh tế Dung Quất và các khu công nghiệp chủ trì phối hợp với địa phương khẩn cấp cách ly tập trung hơn 1.200 người lao động ở công ty Hoya Lens và xét nghiệm theo quy định, hoàn thành trong ngày 30 tháng 8.
Sở Y tế huy động nguồn nhân lực phối hợp để khống chế dịch nhanh nhất, không để lây lan ra các doanh nghiệp khác.
Đến ngày 31 tháng 8, ngành y tế địa phương đã xét nghiệm cho hàng chục nghìn công nhân ở khu công nghiệp V ship Quảng Ngãi.
Tất cả doanh nghiệp ở khu vực này chủ động lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc cho toàn bộ người lao động, thực hiện nghiêm quy định ai ở đâu ở yên đó.
Sau khi phát hiện ổ dịch tại công ty Hoya Lens, Quảng Ngãi cũng đã quyết định áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị 16, tương ứng với mức nguy cơ rất cao trong 14 ngày kể từ 12 giờ ngày 28 tháng 8.
Đối với các huyện Bình Sơn, Sơn Tịnh, Tư Nghĩa, Nghĩa Hành, Mộ Đức, Trà Bồng, Sơn Hà, thị xã Đức Phổ và thành phố Quảng Ngãi.
Từ ngày 26 tháng 6 đến ngày 31 tháng 8, Quảng Ngãi ghi nhận 660 ca mắc COVID-19.
Chùm ca bệnh COVID-19 vừa được ghi nhận tại một đám tang ở thị trấn Nga Sơn, huyện Nga Sơn, Thanh Hóa, khiến cho toàn bộ huyện này phải thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 15.
Thông tin từ Ubnd huyện Nga Sơn, Chủ tịch huyện.
Vừa ký quyết định thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ toàn huyện bắt đầu từ 6 giờ ngày 31 tháng 8.
Trước đó, qua điều tra truy vết những người có liên quan tới chùm ca bệnh COVID-19 tại Bệnh viện Đa khoa Hợp Lực, thành phố Thanh Hóa, huyện Nga Sơn.
Đã truy vết được rất nhiều trường hợp từng đến bệnh viện này để điều trị, chăm sóc những người thân của mình từ ngày 15 tháng 8 đến ngày 30 tháng 8 nên đã thực hiện các xét nghiệm.
Đến tối ngày 30 tháng 8, huyện Nga Sơn đã ghi nhận.
Có 3 ca mắc COVID-19. Cả 3 ca bệnh này đều liên quan tới một đám tang tại tiểu khu Long Khang, thị trấn Nga Sơn diễn ra vào hôm 26 tháng 8.
Để kịp thời ngăn chặn việc lây lan dịch bệnh, Chủ tịch UBND huyện Nga Sơn quyết định thực hiện giãn cách xã hội toàn huyện hơn 150.000 dân.
Theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ bắt đầu từ giờ ngày 31 tháng 8.
Thực hiện cách ly xã hội theo chỉ thị số 16 đối với 4 tiểu khu bao gồm Long Khang, Thắng Thịnh, Trung Bắc và Bách Lợi.
Thuộc thị trấn Nga Sơn. Thời gian cách ly bắt đầu từ 6 giờ ngày 31 tháng 8 cho đến khi có thông báo mới.
Tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay, tỉnh Thanh Hóa ghi nhận tổng cộng 302 ca mắc covid mười chín.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, Chủ tịch UBND tỉnh Thanh Hóa cũng đã ban hành công điện khẩn.
Tạm dừng các hoạt động của các tiệm, cơ sở cắt tóc, gội đầu, thẩm mỹ, chăm sóc sắc đẹp, các chợ cóc, chợ tạm cho đến khi có thông báo mới. Liên quan đến vụ người.
Tự xưng ban chỉ đạo phòng chống dịch gây náo loạn siêu thị.
Nhiều người đã gửi câu hỏi về cho chương trình, mong muốn được biết hình phạt sẽ xử lý đối với đối tượng trên như thế nào.
Mới đây trao đổi với báo chí xung quanh việc ông Hồ Hữu Nhân, ngụ tại chung cư Star Hill thuộc Phú Mỹ Hưng.
Phường Tân Phú, quận 7, tp Hcm. Trong lúc cự cãi đã giơ thẻ tình nguyện viên ra để hù dọa nhân viên và bảo vệ.
Tự xưng là người của Ban chỉ đạo quận 7. Luật sư Lê Trung Phát, đoàn luật sư thành phố Hồ Chí Minh nói rằng.
Công an quận 7 cần tiếp tục xác minh để kịp thời xử lý theo quy định.
Cụ thể cần phải làm rõ người này có thuộc đối tượng được cấp giấy phép đi đường hay không.
Có phải là lực lượng được phép vào siêu thị, cửa hàng bán lương thực thực phẩm để mua hàng trực tiếp hay không?
Bởi hiện nay chỉ những người được phép mới được ra đường.
Chỉ những người được phép mới được trực tiếp đi đến các cửa hàng siêu thị để mua lương thực thực phẩm.
Thành phố Hồ Chí Minh đang áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 trong việc phòng chống dịch COVID-19.
Nếu người đàn ông này vi phạm các nguyên tắc phòng chống dịch.
Có thể bị xử phạt vi phạm hành chính theo khoản 1 điều 12 Nghị định 117/2020 với mức phạt từ 1 đến 3 triệu đồng, luật sư Phát nói.
Ngoài ra, người này đã có cử chỉ lời nói thô bạo lớn tiếng nơi công cộng.
Hành vi này có thể bị xử phạt vi phạm hành chính theo quy định tại khoản 1 điều 5 Nghị định.
Xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực an ninh trật tự.
Số tiền bị phạt có thể từ 100.000 đến.
Quan trọng hơn cả là việc điều tra xử lý hành vi sử dụng thẻ cộng tác viên giả của ông Hồ Hữu Nhân.
Hành vi này có thể bị khởi tố vụ án hình sự bởi nó có dấu hiệu của tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tội sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Nếu bị khởi tố, người này có thể phải đối mặt với hình phạt được quy định tại khoản 1 điều 341 Bộ luật hình sự 2015, sửa đổi 2017. Thì ai giờ cũng được, nhưng mà anh không có lớn tiếng.
Lúc đó người này có thể phải đối mặt.
Với mức phạt tiền từ 30 triệu đồng đến 100 triệu đồng, phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc bị phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Thật đáng buồn khi cả nước và thành phố Hồ Chí Minh đang gồng mình phòng chống dịch COVID-19 thì người đàn ông này đã có những hành động như vậy.
Nó đang làm xấu hình ảnh của lực lượng tuyến đầu chống dịch, đặc biệt là Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận 7, luật sư Phát nói.
Như báo Sức khỏe và Đời sống đã đăng tải, vào chiều ngày 29 tháng 8, trên mạng xã hội đã lan truyền một clip dài.
Phút 49 giây, được cho là tại Aeon City Mart kênh Đào, đường Tôn Dật Tiên, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xảy ra tranh cãi dữ dội giữa nhân viên bảo vệ với một người đàn ông tự xưng là ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận 7 đi mua hàng cho ban chỉ đạo.
Tuy nhiên, theo quy định hiện tại, siêu thị chỉ hỗ trợ bán gom đơn chung và bàn giao cho chính quyền địa phương sở tại.
Khi bị nhân viên và bảo vệ ngăn cản, người đàn ông này còn đe dọa sẽ báo công an quận 7 và hỏi biết tôi không.
Người đàn ông này liên tục chỉ tay lớn tiếng với nhân viên trong siêu thị và nói: "Tôi cho công an xuống gặp ông."
Nói dứt lời, người này sau đó giơ thẻ màu trắng lên và nói tiếp. Tôi mua cho ban chỉ đạo nha, anh đây ở địa bàn quận 7, giỡn mặt với tôi à?
Bất chấp sự truy cản của bảo vệ và nhân viên siêu thị, người này tiếp tục vượt qua dây phong tỏa của siêu thị rồi đi vào trong tiếp tục lớn tiếng.
Tôi bước vô nè, thằng nào làm gì được tôi.
Lúc này một bảo vệ siêu thị yêu cầu người này không nên lớn tiếng.
Người đàn ông liền chỉ tay đáp, tôi gọi công an xuống, ông là an ninh thì an ninh gì, an ninh công ty gì, thẻ ngành của anh đâu?
Kêu bảo vệ tòa nhà này xuống đây, nhanh.
Sau đó người đàn ông này còn yêu cầu bảo vệ, anh đưa giấy tờ của anh ra, tôi làm địa phương ở đây nè, tôi quản lý địa bàn này nè, ông biết tôi không?
Người này còn kéo khẩu trang xuống và thách thức bảo vệ chụp hình lại.
Thượng tá Hoàng Đình Thạnh, Phó trưởng Công an quận 7, tp Hcm cho biết.
Quá trình điều tra, Công an quận 7 đã chứng minh đương sự Hữu Nhân không phải thành viên của Ban chỉ đạo quận 7.
Cũng như không phải thành viên của bất cứ ban chỉ đạo phòng chống dịch nào trên địa bàn tp hcm.
Thẻ đối tượng sử dụng được bạn cho mượn.
Tổ chức tình nguyện quốc tế SJ Việt Nam cũng khẳng định có 41 cộng tác viên nhưng không có ai tên Hồ Hữu Nhân.
Giấy này được làm giả của một bạn cộng tác bên tổ chức.
Tổ chức này nói.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những tin tức covid mười chín tiếp theo